Các chuyên án với số lượng ma túy lớn vừa bị triệt phá trước sự chống trả quyết liệt, nguy hiểm của các đối tượng vận chuyển. Quá trình truy bắt, đấu tranh bắt giữ các đối tượng sẽ được chuyển đến quý.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phong, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra một vụ va chạm giữa công nhân của nhà thầu xây dựng và các bảo vệ tại công trường. Đại diện Samsung khẳng định không có mâu thuẫn nào xảy ra giữa Samsung và người lao động Việt Nam. Đây hoàn toàn là hiểu nhầm giữa đội bảo vệ và công nhân xây dựng trong quá trình kiểm tra an ninh ra vào khu vực công trường kéo dài hơn dự kiến. Ngay sau khi vụ va chạm xảy ra, lực lượng công an địa phương đã có mặt kịp thời tiến hành giải tỏa và đám đông đã giải tán sau đó 40 phút.
Hiện giờ mọi công nhân tại công trường đã trở lại làm việc bình thường.
Như đã đề cập đến ở phần đầu của bản tin, liên tiếp trong những ngày qua, nhiều đường dây buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy bị triệt phá.
Đây là chiến công lớn của lực lượng công an nhưng cũng cho thấy tính chất nghiêm trọng, phức tạp của cuộc chiến với ma túy.
Các đối tượng buôn bán vận chuyển ngày càng manh động, nguy hiểm.
Và sẵn sàng chống trả lại lực lượng làm nhiệm vụ để vận chuyển chót lọt số lượng lớn ma túy.
Tại Điện Biên, lực lượng công an vừa kịp thời bắt giữ, ngăn chặn 22.000 viên ma túy tổng hợp trước khi số ma túy này kịp phát tán ra thị trường.
Tổ công tác phối hợp giữa đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên và cục Hải quan tỉnh.
Phát hiện đối tượng Vàng A Thông trú tại bản Na Côm, xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên, điều khiển xe máy đi về hướng trung tâm huyện Điện Biên.
Bị ra hiệu lệnh dừng xe, bất ngờ đối tượng tăng ga bỏ chạy, song đã bị các lực lượng bao vây và khống chế.
Kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện có 110 gói ni lông màu xanh, bên trong có chứa 22.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Đang trên đường mang về trung tâm huyện Điện Biên tìm cách tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Quý vị, nguy hiểm hơn là trong chuyên án đã thu giữ 39 bánh heroin, bắt giữ hai đối tượng vừa bị công an huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu triệt phá.
Đối tượng còn sử dụng súng quân dụng chống trả quyết liệt khi mà bị vây bắt và trúng vào chân của một quần chúng tham gia hỗ trợ bắt đối tượng.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin ban đầu về chuyên án này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại buổi họp báo, Công an huyện Tân Uyên đã thông báo kết quả phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang hai đối tượng Hạng A Lau, sinh năm 1965 ở xã Triềng Hắc và Sông Thị Dí.
Sinh năm 1976, ở xã Lóng Sập, thuộc huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu 39 bánh heroin.
Trước đó tại km 379 thuộc địa phận bản Chom Trăng, xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên.
Công an huyện Tân Uyên phát hiện hai đối tượng trên.
Điều khiển xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Hai đối tượng không chấp hành tín hiệu giao thông và lao thẳng vào đồng chí trực tiếp ra tín hiệu dừng xe để tẩu thoát.
Trong quá trình bắt giữ, Hạng A Lau chống trả quyết liệt, đồng thời dùng súng bắn thẳng vào lực lượng vây bắt.
Và trúng vào chân của một quần chúng tham gia hỗ trợ bắt đối tượng.
Trong quá trình để xác minh, tiến hành tất cả các biện pháp để xác minh về cái vũ khí đối tượng sử dụng.
Mà chúng ta chưa làm rõ được ngay từ đầu.
Và thậm chí là có nguồn tin là đối tượng sẽ không sử dụng vũ khí.
Nhưng ban chuyên án vẫn xác định rằng là với cái tính chất mức độ nguy hiểm.
Cũng như là cái hành vi chống phá điên cuồng của các loại tội phạm ma túy.
Thì ngay từ đầu khi mà triển khai thì ban chuyên án vẫn xác định với tất cả các thành viên chuyên án.
Đó là sẽ chủ động để phòng ngừa đấu tranh khi đối tượng có vũ khí nóng.
Sau khi nổ súng, Hạng A Lau cùng Sông Thị Dí bỏ chạy lên khu vực đồi cây.
Thuộc địa phận bản Tạng Đán, xã Thân Thuộc, để lại hiện trường xe máy và một túi xách màu đen.
Bên trong có 39 bánh heroin.
Đến hơn 17 giờ cùng ngày, cả hai đối tượng đã bị bắt giữ, thu giữ một khẩu súng K59 và 7 viên đạn.
Điều đáng nói, chuyên án thành công phải kể đến sự góp sức không nhỏ của quần chúng nhân dân.
Thực tế xảy ra cái phá án của cái chuyên án này, khi mà lực lượng công an tham gia phá án đang.
Vật lộn để khống chế đối tượng thì quần chúng nhân dân đã có những người rất là.
Cũng là chúng tôi nghĩ là rất là dũng cảm, bởi vì đã biết là đối tượng có súng.
Nhưng mà quần chúng nhân dân vẫn lao vào hỗ trợ cùng lực lượng công an để khống chế đối tượng thành công.
Qua đấu tranh, bước đầu Hạng A Lau khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng.
Để lấy 150 triệu đồng tiền công.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Uyên đã chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án.
Vật chứng cùng đối tượng tới cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Sau một ngày xét xử vào chiều ngày hôm qua 28 tháng 2.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Ngô Thị Lượm 15 năm tù.
Đặng Văn Nhì và Võ Văn An mỗi bị cáo 14 năm tù cùng về tội giết người.
Đồng thời buộc các bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại trên 130 triệu đồng.
Theo cáo trạng vào tối ngày 22 tháng 6.
Năm 2016, Nguyễn Văn Quốc trú tại Cần Thơ cùng với một người thanh niên không rõ họ tên.
Đến nhà Lượm và hai bên đã xảy ra xô xát.
Ba đối tượng Lượm, An, Nhì đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người Quốc.
Sau khi gây án, Lượm lấy xe máy chở An và Nhì về nhà An lẩn trốn.
Đến khoảng 5 giờ sáng hôm sau, người dân phát hiện Quốc nằm chết bên lề đường.
Nên trình báo cho cơ quan công an.
Đến ngày 24 tháng 6, Lượm, Nhì và An đến cơ quan công an đầu thú.
Riêng người thanh niên đi cùng Quốc hiện cơ quan cảnh sát điều tra chưa xác định được thân nhân.
Lai lịch nên tiếp tục điều tra làm rõ.
Năm tù là tổng mức hình phạt Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa tuyên trong phiên sơ thẩm.
Xét xử vụ án hình sự đối với các bị cáo là Nguyễn Duy Minh, Nguyễn Lê Phi Hùng.
Trần Minh Hoàng, Đoàn Vương Vân Anh cùng chú tại thành phố Đà Lạt.
Và Lê Tấn Tuấn Anh, trú tại huyện Lâm Hà, cùng với tội danh cướp tài sản.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài, Nguyễn Duy Minh đã khởi xướng và rủ Lê Tấn Tuấn Anh.
Lê Phi Hùng, Trần Minh Hoàng, Đoàn Vương Vân Anh cùng nhau dùng vũ lực uy hiếp.
Để cướp tài sản của anh Michael Kell, quốc tịch Đức, đến Việt Nam để du lịch.
Khi đang trú mưa tại công viên Ánh Sáng, thành phố Đà Lạt, các đối tượng đã tấn công để chiếm đoạt tiền.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Duy Minh 4 năm tù.
Nguyễn Lê Phi Hùng 7 năm tù, Lê Tấn Tuấn Anh 7 năm tù, Đoàn Vương Vân Anh và Trần Minh Hoàng.
Mỗi bị cáo 3 năm tù treo và 5 năm thử thách.
Hai người đã tử vong tại hiện trường, trong đó có một phụ nữ mang thai.
Một số người khác bị thương sau khi một chiếc xe ben tông vào hàng loạt xe gắn máy trên đường DT 767.
Thuộc địa bàn xã Vĩnh Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Vào khoảng 17 h 30 phút chiều qua tại khu vực trên, xe ben.
Kiểm soát 60C 04912 chưa rõ danh tính người điều khiển.
Trong khi lưu thông trên tuyến đường DT 767 đã bất ngờ tông vào 4 xe gắn máy đang lưu thông trên đường.
Vụ tai nạn đã khiến một người phụ nữ mang thai và một bé gái 8 tuổi tử vong tại hiện trường.
Có ít nhất hai người khác bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu.
Một số người chứng kiến vụ việc cho biết vào thời điểm trên.
Nhiều phụ huynh đang đón con tại trường tiểu học Sông Mây.
Xe tải ben nói trên đã tông vào 4 xe máy đang chở các cháu học sinh từ trường tiểu học Sông Mây ra.
Liên quan đến vụ việc xảy ra vào sáng ngày hôm qua khi mà các nhà xe tại Nam Định, Thái Bình.
Tập hợp thành từng đoàn dừng đỗ trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Đi xe không tải về Hà Nội phản đối lệnh điều chuyển luồng tuyến của thành phố.
Và ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã giải tỏa gần 100 xe khách của các nhà xe này.
Trước việc gần 100 xe khách có căng băng rôn khẩu hiệu.
Liên quan đến công tác điều chuyển luồng tuyến di chuyển trên đường.
Lực lượng chức năng đã chặn đoàn xe ở khu vực trạm thu phí trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đến hiện trường thuyết phục các nhà xe di chuyển về điểm dừng nghỉ.
Để đảm bảo lưu thông phương tiện trên cao tốc.
Khoảng 2 giờ 30 phút ngày 1 tháng 3, các nhà xe đồng ý di chuyển về điểm dừng nghỉ 239 thuộc địa phận tỉnh Hà Nam.
Chiều nay, đại diện lãnh đạo Bộ Giao thông và Sở Giao thông Hà Nội sẽ có cuộc đối thoại với các nhà xe nêu trên.
Thưa quý vị, lại thêm 5 người phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Do uống rượu chứa methanol.
Trong năm bệnh nhân nam được xác định là ngộ độc do uống phải loại rượu có chứa cồn công nghiệp methanol.
Có hai trường hợp đã uống rượu ở khu vực thuộc phường Mỗ Lao, quận Hà Đông, Hà Nội.
Năm trường hợp ngộ độc methanol độ tuổi từ 35 đến 60 đều là những người thường hay sử dụng loại rượu trắng.
Và đều bị phát tác các triệu chứng nặng như là mờ mắt.
Đau bụng, mất ý thức, lờ mờ sau một ngày, thậm chí 2 ngày uống rượu.
Có trường hợp lúc nhập viện, kết quả xét nghiệm nồng độ methanol trong máu của bệnh nhân.
Lên tới 138,9 mg trên 100 ml khí máu, trong khi ngưỡng ngộ độc nặng có thể ảnh hưởng đến tính mạng là 20 mg trên 100 ml máu.
Trước tình trạng nguy kịch, các bệnh nhân ngộ độc được điều trị tích cực, thở máy với những chỉ định như.
Truyền thuốc thải độc, lọc máu.
Ngộ độc methanol có nguy cơ tử vong rất cao.
Với những trường hợp được cứu chữa kịp thời, hầu như đều phải chịu những di chứng khá nặng nề.
Như ảnh hưởng tới thần kinh, mờ mắt, thậm chí là mù hoàn toàn. Vừa rồi là những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua và chúng tôi sẽ còn chuyển đến quý vị và các bạn những diễn biến mới trong bản tin 113 online cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay. Và chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ còn tiếp tục với nhiều nội dung hấp dẫn cùng với biên tập viên Minh Hương và Bích Liên sau một ít phút quảng cáo.